Về tội mua bán trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng La Thị Thêm sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn 2 Minh Hạ, xã Minh Lương, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng này cao 1m52 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đầu mắt phải.
Và đối tượng Vừ Thị Sư sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng này cao 1m40 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.